Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với đối tượng Nguyễn Hữu Nghị, trú tại huyện Phú Tân về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.